Mới đây vào ngày 16 tháng 9 trên địa bàn phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ việc thương tâm.
Một bé gái 6 tuổi tử vong, trên cơ thể có nhiều vết bầm tím.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết đơn vị đang tích cực vào cuộc điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Và phóng viên Mạnh Tùng của bản tin 113 online đã có mặt tại địa bàn ghi nhận thông tin ban đầu.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là bé gái 6 tuổi đang học tại trường cấp 1 Xuân Đỉnh.
Khi đến giờ học trực tuyến, nhà trường đã liên hệ với gia đình thì nhận được thông tin bé gái đã tử vong.
Còn theo đại diện Ủy ban nhân dân phường Xuân Đỉnh xác nhận, vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 9.
Tại nhà riêng trên địa bàn phường.
Bé gái sau khi có biểu hiện nôn nên đã được gia đình đưa vào bệnh viện để cấp cứu.
Tuy nhiên, sau khi được đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương, nạn nhân đã tử vong.
Qua kết quả khám nghiệm sơ bộ ban đầu, các bác sĩ nhận định nạn nhân nghi có dấu hiệu bị bạo hành.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành triệu tập và lấy lời khai những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Và những cái thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn là trong những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.